Sau 5 ngày xét xử, chiều ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Lê Văn Phước.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh và ba cán bộ liên quan vì tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên, từ năm 2010 đến tháng 8 năm 2013.
Bị cáo Phước cùng các bị cáo Lộc, Nhàn và Thảo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Thống nhất lập khống chứng từ sổ sách, chiếm đoạt hơn 2,8 tỷ đồng mà những người này có trách nhiệm quản lý.
Tòa tuyên án bị cáo Lê Văn Phước, nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên bị phạt 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trương Công Lộc, nguyên phụ trách kế toán Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên bị phạt 17 năm tù.
Bị cáo Huỳnh Thị Nhã Nhàn, nguyên thủ quỹ Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên bị phạt 15 năm tù.
Bị cáo Ngô Thị Phương Thảo, nguyên kế toán Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên bị phạt 3 năm tù.
Về dân sự, các bị cáo liên đới có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho ngân sách nhà nước 2,8 tỷ đồng.